Một trong những nội dung quan trọng tại hội chợ du lịch quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh năm nay.
Chính là diễn đàn kết nối du lịch thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long.
Diễn đàn này được chia làm 3 phiên.
Phiên sáng ngày năm tháng 9 cũng là phiên cuối cùng xoay quanh những thảo luận.
Kiến nghị của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo 13 tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Để tìm biện pháp kết nối, thúc đẩy phát triển du lịch của những vùng đồng bằng.
Vốn có tiềm năng phát triển về du lịch.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tham dự diễn đàn và phát biểu chỉ đạo.
Theo thống kê của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, từ năm 2011 đến năm 2015.
Lượng du khách quốc tế đến với 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
So sánh với lượng khách quốc tế đến 14 tỉnh miền Trung.
Thì lượng khách đến 13 tỉnh này chỉ bằng 1 phần 3.
Nguyên nhân chính vì thiếu những sản phẩm mang tính đặc thù của từng tỉnh.
Các sản phẩm chủ yếu là trùng lắp, không có tính bổ trợ cho nhau.
Tại diễn đàn, lãnh đạo các địa phương, lãnh đạo các công ty du lịch đầu ngành.
Đề xuất cần thành lập Hội đồng Phát triển Du lịch Tp hcm và Đồng bằng sông Cửu Long.
Từ đó sẽ xây dựng những chương trình hợp tác để phát triển du lịch.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng cho rằng.
Cần thiết phải có một tổ chức để tạo sự kết nối du lịch bền vững.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch nghiên cứu.
Xem xét để hình thành một ban chỉ đạo, hội đồng vùng hay một mô hình nào đó.
Để việc liên kết vùng có hiệu quả.
Các địa phương cần xác định được sản phẩm đặc thù, tăng cường quảng bá xúc tiến du lịch.
Đào tạo nguồn nhân lực và đặc biệt phải đồng hành cùng với các doanh nghiệp.
Thì du lịch mới có thể phát triển.